Hãng dược phẩm Pfizer của Mỹ ngày 29 tháng 4 thông báo thử nghiệm lớn cho thấy thuốc viên uống.
Paxlovid điều trị COVID-19 do hãng này bào chế không đạt hiệu quả ngăn chặn lây nhiễm ở những.
Người sống cùng với bệnh nhân? Mời quý vị cùng chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Theo Pfizer, thử nghiệm được tiến hành với 3.000 người trưởng thành, sống cùng trong gia đình với.
Người có biểu hiện bệnh hoặc gần đây có kết quả xét nghiệm dương tính với virus sars cov hai.
Những người này đã dùng thuốc Paxlovid trong 5 hoặc 10 ngày hoặc dùng giả dược. Kết quả cho thấy.
Những người dùng thuốc trong 5 ngày có nguy cơ nhiễm bệnh thấp hơn 32% so với nhóm dùng giả dược.
Con số này tăng lên 37% với những người dùng Paxlovid trong 10 ngày. Tuy nhiên, kết quả này.
Không có ý nghĩa quan trọng về mặt thống kê và có thể do ngẫu nhiên.
Pfizer cho biết dữ liệu an toàn trong thử nghiệm trên nhất quán với các nghiên cứu trước đây.
Theo đó cho thấy hiệu quả của thuốc viên Paxlovid đối với việc ngăn ngừa nguy cơ nhập viện.
Và tử vong do COVID-19 đạt gần 90% nếu người dùng uống trong 5 ngày, ngay sau khi khởi phát triệu chứng.
Giám đốc điều hành Pfizer Albert Bourla nêu rõ, mặc dù thất vọng về tác dụng của thuốc đối với.
Việc ngăn ngừa lây nhiễm. Song kết quả nghiên cứu này không ảnh hưởng đến hiệu quả và dữ liệu an toàn.
Mà hãng đã theo dõi trong thử nghiệm trước đó về việc điều trị bệnh nhân COVID-19.
Hiện Paxlovid đã được phê duyệt hoặc cho phép sử dụng khẩn cấp tại hơn 60 nước trên thế giới.
Để điều trị bệnh nhân mắc covid mười chín có nguy cơ cao.
Pfizer dự báo doanh số bán thuốc Paxlovid của hãng trong năm nay có thể đạt 24 tỷ đô la.